hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Phường, thị trấn của 19 tỉnh thành phố phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Thông tin và Truyền thông, hai tập đoàn Viettel và VNPT đã huy động lực lượng tối đa phối hợp cùng với các xã, phường, thị trấn thần tốc triển khai.
Sau 3 ngày, hệ thống đã hoàn thành việc kết nối.
Và tới chiều tối ngày 2 tháng 9, từ phòng làm việc, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thông qua hệ thống trực tuyến với toàn bộ 2.594 điểm cầu, xã, phường, thị trấn của 19 tỉnh, thành phố phía Nam.
Đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của Bộ Thông tin và Truyền thông và hai tập đoàn viễn thông chỉ trong thời gian ngắn đã thiết lập được hệ thống đảm bảo chất lượng.
Hệ thống này sẽ là công cụ đắc lực để người đứng đầu chính phủ sử dụng thường xuyên trong việc kiểm tra, giám sát, chỉ đạo điều hành đến cấp xã, phường, thị trấn.
Trong tình hình diễn biến dịch bệnh vẫn diễn ra phức tạp tại các tỉnh thành phố phía Nam đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Việc sau 3 ngày hệ thống trực tuyến được thiết lập thể hiện quyết tâm đưa công nghệ vào công tác phục vụ phòng chống dịch, góp phần sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.